Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 12 bắt khẩn cấp với Huỳnh Văn Phước, Huỳnh Văn Điệp, Nguyễn Văn Chính, Huỳnh Tấn Minh.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng. Công an còn triệu tập lấy lời khai một số đối tượng khác có liên quan để xử lý về cùng hành vi.
Trước đó, một clip lan truyền hình ảnh nhóm người kéo đến đập phá cửa tại căn nhà trên địa bàn phường Tân Chánh Hiệp.
Ban chỉ huy công an quận 12 đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an phường điều tra làm rõ.
Theo điều tra, do mâu thuẫn gia đình nên giữa ông Phước và vợ thường nảy sinh mâu thuẫn và sống ly thân.
Người vợ sống tại căn nhà là tài sản chung với chồng và cũng là nơi xảy ra vụ việc.
Mâu thuẫn xuất phát từ việc ông Phước không đồng ý việc vợ cho người thân đến sống tại căn nhà là tài sản chung này.
Khoảng 20 giờ ngày 21 tháng 7, ông Phước đi bộ qua nhà vợ đang ở để thăm cháu ngoại và bày tỏ rằng không muốn ba người thân của bà này sống tại đây.
Ông Phước đã tát vợ khi hai người cự cãi. Thế vậy chị của người vợ và con gái ông Phước xông vào đánh ông.
Người đàn ông liền lấy cây sào phơi đồ đánh vào nhóm này nhưng không trúng ai.
Nhóm người vợ cũng cầm một cái võng khuôn bằng kim loại ném khiến ông Phước té ngã.
Ông Phước chạy ra ngoài lấy chậu đất trồng cây ném trả rồi đi bộ về nhà gần đó.
Người vợ cùng người thân cũng chạy tới nhà ông Phước dùng gạch ném chửi bới.
Do bực tức việc bị người nhà của người vợ đánh nên ông Phước gọi điện cho anh trai là Điệp và em gái nói việc bị đánh.
Điệp, Chỉnh và Minh và một số người trong gia đình lấy cây gỗ, cây sào bằng kim loại và bản thân ông Phước.
Cũng cầm một cây sắt quay lại nhà người vợ rồi xông vào xô xát.
Diễn biến được camera an ninh ghi lại và một tài khoản đã đăng tải trên mạng xã hội.
Công an quận 12 sau đó lấy lời khai triệu tập những người liên quan để phục vụ điều tra.